Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang là điểm đến thu hút nhiều khách du lịch nhất Việt Nam.
Đóng góp khoảng 25% tổng GDP du lịch của cả nước năm 2018.
Tỷ trọng đóng góp của ngành du lịch tp Hcm vào tổng sản phẩm nội địa trong năm 2018 là 6,9.
Cao hơn mức trung bình quốc gia là.
Mỗi năm thành phố Hồ Chí Minh đón khoảng 61% tổng số khách du lịch nội địa.
Với tốc độ tăng trưởng đạt khoảng 18% hàng năm từ 2011 đến 2018, cao hơn tốc độ tăng trưởng trung bình của cả nước.
Đón hơn 51% tổng số khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Tỷ trọng đóng góp của ngành du lịch tp hcm vào tổng sản phẩm nội địa trong năm 2018 là 6,9.
Cao hơn mức trung bình quốc gia là 5,9.
Để phát triển du lịch, Sở Du lịch Tp hcm tập trung vào các sản phẩm du lịch đặc trưng.
Tăng cường hoạt động hiệu quả của các nhà cung cấp dịch vụ trực tiếp, mạng lưới hỗ trợ du lịch và cơ sở hạ tầng của thành phố.
Đặc biệt, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực du lịch, bồi dưỡng chuyên đề dành cho công chức, viên chức và người lao động.
Đội trực tự viên thuộc lực lượng thanh niên xung phong, đáp ứng được yêu cầu của du khách trong thời đại hội nhập.